Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng dẫn đầu.
Đã làm việc với tỉnh Bắc Ninh về tình hình thực hiện nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết, Thủ tướng ghi nhận Bắc Ninh là tỉnh có nhiều sáng tạo, đổi mới và khát vọng.
Đây là đơn vị thứ hai của cả nước thí điểm thành lập trung tâm hành chính công trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh sau tỉnh Quảng Ninh.
Thời gian thí điểm là 3 năm.
Địa phương này đang được Thủ tướng giao thực hiện đề án xây dựng Bắc Ninh thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Đây là kỳ vọng của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và là nguyện vọng của Đảng bộ và nhân dân trong tỉnh.

Thủ tướng yêu cầu Bắc Ninh không đổi kinh tế lấy môi trường sống.
Tỉnh cần quan tâm bảo vệ môi trường bền vững, bảo đảm sức khỏe, chăm lo cho người dân.
Cần lưu ý đến việc tranh chấp đất đai vì hiện địa phương này đang chuyển mình để thành đô thị trực thuộc trung ương.
Bắc Ninh cần quan tâm đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, giải quyết tốt các vấn đề xã hội như nhà ở công nhân, cung cấp các dịch vụ và bảo đảm đời sống sinh hoạt.